Thông tin tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Đồng chí Vũ Đức Bảo, trưởng ban tổ chức Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở thành công về mọi mặt.
50 trên 50 đảng bộ cấp trên cơ sở trực thuộc Đảng bộ thành phố Hà Nội.
hoàn thành đại hội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Nhân sự cấp ủy của Đảng bộ đều có số phiếu trúng cử cao.
Cán bộ diện Ban Thường vụ Thành ủy quản lý trúng cử với số phiếu tập trung.
Duy nhất có một trường hợp không trúng cử tại huyện Quốc Oai.
Chất lượng nhân sự cấp ủy được nâng lên với tỷ lệ cán bộ nữ đạt 23.
Cán bộ trẻ đạt 11,1%, đều vượt yêu cầu.
Ông Vũ Đức Bảo cho biết, dự kiến Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố.
Sẽ được tổ chức vào cuối tháng 10 năm nay.